Sáng nay 18 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với các tỉnh, thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và vùng Tây Nguyên.
Về tháo gỡ khó khăn, thu hút đầu tư, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và giải quyết các kiến nghị của địa phương.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, lãnh đạo một số bộ ngành 12 tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên và các hiệp hội, ngân hàng, doanh nghiệp lớn.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định tăng trưởng nói chung chủ yếu dựa trên ba trụ cột cơ bản là đầu tư, tiêu dùng và xuất khẩu.
Chính vì vậy, các tỉnh thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và các tỉnh Tây Nguyên cần suy nghĩ để phát triển các thành tố này đạt được tăng trưởng như kỳ vọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các địa phương thuộc vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và Tây Nguyên cần nhanh chân hơn, tiến bước hợp tác cùng nhau phát triển xứng với tiềm năng, nhất là trong bối cảnh đất nước và thế giới đang gặp khó khăn bởi dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.